Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ông Tô Công Lý, 35 tuổi, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hiểu hạn xây dựng thương mại du lịch Công Lý.
Gọi tắt là Công ty Công lý, để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty Công lý là chủ đầu tư nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Được xây dựng theo chính sách ưu đãi, nhà nước hỗ trợ 50% vốn đầu tư.
Trong thời gian gần đây, công ty Công lý báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Trong thời gian 7 năm hoạt động, nhà máy rác thu gom được 300 xác thai nhi.
Khi phát hiện công ty mua đồ tẩm liệm, trôn cất nên tốn tiền và tốn đất.
Do đó công ty đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh cấp thêm đất, hỗ trợ tiền.
Ngoài ra, công ty này còn đầu tư nhiều dự án điện gió lớn tại tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng và Cà Mau.